Tư vấn và hướng dẫn. Trong khi đó, thì sau khi phát hiện ca nhiễm COVID-19 đầu tiên từ ngày 24 tháng 10 đến nay, ổ dịch mới ở huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã lan rộng ra 10 xã và có đến 223 ca dương tính với COVID-19.
Và đáng chú ý trong đó thì có nhiều học sinh. Hiện nay công tác khoanh vùng dập dịch đang được khẩn trương triển khai.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh Quảng Nam, từ ngày 24 tháng 10 đến nay, trên địa bàn huyện Nam Trà My ghi nhận 88 ca mắc Covid-19.
Và 135 trường hợp test nhanh dương tính ở 10 xã của huyện này.
Ca bệnh tập trung chủ yếu ở các trường phổ thông dân tộc nội trú Nam Trà My, trường tiểu học Kim Đồng, trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Trà Tập, trường trung học cơ sở Trà Mai và Ủy ban nhân dân xã Trà Mai.
Hiện huyện Nam Trà My đã cho học sinh nghỉ học để khoanh vùng dập dịch.
Khi phát hiện ca dương tính thì chúng tôi đã trực tiếp là khoanh vùng, thực hiện.
Các biện pháp là lấy mẫu cũng như là thực hiện lấy test chẩn đoán nhanh, phun hóa chất khử khuẩn.
Thì bà con cũng rất là hợp tác trong công tác mà lấy mẫu cũng như là thực hiện các biện pháp cách ly y tế.
Nam Trà My là huyện miền núi có địa hình khá phức tạp.
Thời gian qua do mưa lớn kéo dài, nhiều tuyến đường đã bị sạt lở, rất khó khăn cho việc di chuyển.
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đang tăng cường thêm nhân lực để giúp địa phương đẩy.
Nhanh tiến độ xét nghiệm, khoanh vùng truy vết ổ dịch.
Tuy nhiên, vẫn gặp rất nhiều khó khăn do tình hình thời tiết bất lợi.
Sở Y tế đã chỉ đạo Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My và hỗ trợ nhân lực.
Cũng như tất cả các cái phương tiện cụ thể.
Chúng tôi sẽ tăng cường cái lực lượng sinh viên, học sinh và cái nhân viên y tế lấy mẫu lên trực tiếp hỗ trợ tại cái Nam Trà My để đủ cái nguồn lực nhân lực để đáp ứng với cái nhu cầu hiện tại và kịp thời cách ly, xét nghiệm, khoanh vùng để điều trị tốt.

chúng tôi sẽ tăng cường lực sinh viên học sinh và nhân viên y tế lấy mẫu lên trực tiếp hỗ trợ
Thái cùng ngụ trên địa bàn đứng ra tổ chức vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ. Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái đang có hành vi hùn vốn làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô, một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng. Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo, trú tại quận Bình Tân và Huỳnh Hoàng Hải, trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm.
Nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, có trọng lượng khoảng 500 g và một số tang vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tang vật trên là ma túy đá được Thảo và Hải vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau.
Trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra và bắt quả tang cùng với tang vật.
Tiến hành test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy. Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây, tình trạng trồng và mua bán cây cần sa diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện người dân chỉ trồng vài chục cây thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng cả vườn ươm, vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động cần được các cơ quan chức năng đấu tranh, ngăn chặn, triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm, với số lượng chỉ vài chục cây.
Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh.
Em nó đem hột về cái ương nó trồng, trồng cái kêu hỏi nó cây gì nó cũng không nói, kêu ông cứ trồng đi.
Trồng xong cái trồng lên nó lên dày là nó hướng dẫn làm.
Làm rồi cái là đưa cho nó.
Một số đối tượng là trồng cây cần sa là xen vào trong các cái khu vực cây rậm rạp rồi cái vùng xa dân cư, hẻo lánh và địa bàn giáp ranh giữa huyện Cư M'gar và một số huyện trên địa bàn.
Nên là cũng cái công tác phát hiện rất là khó.
Cái thứ hai là cái nhận thức của người dân liên quan đến cái việc trồng cây cần sa này còn rất nhiều hạn chế.
Địa bàn chọn để trồng thường là khu dãy vắng người qua lại.
Chủ vườn không thuê lao động tại địa phương nên rất khó để lộ thông tin ra ngoài.
Nếu bị cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi.
Để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi.
Chứ cũng không nói là.
Buôn bán không biết cái cây gì hết.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh, các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 60 vụ với 70 đối tượng trồng trái phép cây cần sa.
Thu giữ, tiêu hủy hơn 15 cây cần sa tươi, 124 kg cần sa khô và nhiều hạt giống chưa kịp gieo trồng.
Lực lượng chức năng cũng đã củng cố hồ sơ và khởi tố hình sự 12 vụ với 16 đối tượng liên quan đến trồng cây cần sa trái phép.
Nếu như trước, hầu hết các vụ trồng cần sa bị phát giác đều nằm ở địa bàn vùng sâu vùng xa.
Thì gần đây lại xuất hiện trong khu dân cư đông đúc.
Điển hình như việc phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa trái phép tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng vi phạm đã xây tường rào cao, bao quanh những khu trồng cần sa, hòng che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Trong khu rẫy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền để chăm sóc cho cây cần sa.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc với số lượng cần sa khô.
Và số lượng cây cần sa tươi lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này, chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian.
Xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ thì có hệ thống điện, nước chiếu sáng để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây.
Sau đó chúng tổ chức là thu gom và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy.
Và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ, tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Trước thực trạng liên tiếp gia tăng số vụ trồng cây cần sa trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng công an đã phối hợp với các cấp chính quyền, các cơ quan đoàn thể ở địa phương.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Đồng thời xây dựng tổ dân phố, xã phường lành mạnh để nắm bắt tình hình.
Vận động nhân dân tố giác các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Hòa, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Ngoài ra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò.
Các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069.
Công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.